Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với vùng hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Nên khu vực phía Đông Bắc Bộ có mưa rào và dông rải rác.
Sau đó mưa sẽ có xu hướng giảm nhanh trong 3 ngày tới.
Không khí lạnh cũng sẽ khiến cho nền nhiệt độ tại khu vực Bắc Bộ giảm đáng kể.
Mức nhiệt thấp nhất về đêm và sáng giao động ở mức là từ 20 đến 23 độ, vùng núi thấp hơn.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 24 đến 27 độ, sau đó sẽ có xu hướng tăng dần.
Tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào và rông rải rác trong đêm nay.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Từ ngày mai thì mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Tuy nhiên do tác động của không khí lạnh nên nhiệt độ cao nhất chỉ ở mức là 26 hai 29 độ.
Sang các ngày sau sẽ tăng nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ mỗi ngày.
Các tỉnh thành thuộc khu vực Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ chiều và đêm nay sẽ có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ ở đây có xu hướng giảm dần xuống dưới mức là 30 độ vào lúc trưa chiều.
Còn về đêm và sáng sớm, nhiệt độ chỉ ở mức là 21 đến 24 độ.
Khu vực phía nam của đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì từ sáng mai mưa mới xuất hiện rải rác, tập trung vào chiều tối và đêm.
Nên nhiệt độ ít biến đổi, mức nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ.
Có nơi cao hơn ở các tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới vẫn có mưa rào rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông về lúc chiều tối.
Ban ngày thì trời có nắng.
Vùng cao của Tây Nguyên, đêm và sáng nhiệt độ chỉ ở mức là 19 đến 22 độ.
Trưa chiều nhiệt độ sẽ đạt ở mức là 28 ba mươi một độ.
Còn các tỉnh thành Nam Bộ, những cơn mưa vẫn xảy ra rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, kèm theo đó là rông mạnh.
Ban ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ duy trì cao nhất ổn định ở mức là từ 31 đến 34 độ và nhiệt độ.
Thấp nhất là 24 hai mươi bảy độ vào đêm muộn và sáng sớm.